Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ đỉnh cao 1.200 điểm, chứng khoán Việt Nam ghi nhận sự sụt giảm nghiêm trọng.
Thậm chí có thời điểm xuống dưới 900 điểm và sau đó là đà phục hồi.
Nhưng khi mà sự kỳ vọng mới bắt đầu lại xuất hiện những yếu tố mới có nguy cơ gây ra những bất ổn.
Đó là xung đột thương mại Mỹ Trung với sự phá giá của đồng nhân dân tệ và sự chuyển dịch vốn của những nhà đầu tư Âu Mỹ.
Cùng với đó là những yếu kém nội tại của thị trường chứng khoán Việt Nam bộc lộ trong khoảng thời gian bất ổn.
Làm thế nào để phát triển một thị trường chứng khoán trong nước mạnh và bền vững?
Đó là câu hỏi lớn với các chuyên gia chứng khoán và cả các chuyên gia kinh tế vĩ mô.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng tại cuộc họp về dự thảo quyết định.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Tổng cục Quản lý thị trường.
Cục Quản lý thị trường được nâng cấp thành Tổng cục Quản lý thị trường.
Khi đó cơ cấu tổ chức của lực lượng quản lý thị trường sẽ thay đổi đáng kể.
Yêu cầu tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu quả sẽ khiến nhiều đơn vị đầu mối về quản lý thị trường được rút gọn.
Cụ thể, ngay sau khi quyết định của Thủ tướng được ban hành.
Bộ Công Thương chỉ đạo việc tiếp nhận Chi cục Quản lý thị trường thuộc Sở Công Thương.
Và đội quản lý thị trường trực thuộc Chi cục Quản lý thị trường từ các địa phương về Tổng cục Quản lý thị trường.
Các tri cục quản lý thị trường đồng thời chuyển đổi thành cục quản lý thị trường.
Giữ nguyên đội quản lý thị trường trực thuộc Cục Quản lý thị trường.
Các đội quản lý thị trường cấp huyện thành đội quản lý thị trường liên huyện.
Giảm các đội quản lý thị trường cấp huyện theo lộ trình.
Đến năm 2020 giảm 305 đội.
Năm 2019 kiện toàn 38 cơ quan quản lý thị trường cấp tỉnh thành 19 cơ quan quản lý thị trường liên tỉnh.
Thành phố trực thuộc trung ương, ra soát, sắp xếp 25 cục quản lý thị trường cấp tỉnh theo hướng khu vực liên tỉnh.
Đề án phấn đấu đến năm 2020 xây dựng nền tảng cơ sở pháp lý phát triển đô thị thông minh.
Tiến hành công tác chuẩn bị đầu tư triển khai thí điểm ở cấp khu đô thị và đô thị.
Trong đó, thực hiện rà soát.
Xây dựng khung pháp lý chung về phát triển đô thị thông minh bền vững.
Ban hành các cơ chế chính sách áp dụng cho các khu vực triển khai thí điểm.
Xây dựng và thí điểm triển khai áp dụng khung tham chiếu ICT phát triển đô thị thông minh.
Xây dựng hệ thống hạ tầng dữ liệu không gian đô thị.
Hợp nhất các dữ liệu đất đai xây dựng trên nền tảng GIS và các cơ sở dữ liệu khác.
Đến năm 2025 thực hiện giai đoạn 1 thí điểm.
Đến năm 2030, hoàn thành thí điểm, từng bước triển khai nhân rộng theo lĩnh vực, khu vực.
Hình thành mạng lưới liên kết các đô thị thông minh có khả năng lan tỏa.
Thưa quý vị, từ đỉnh cao 1.200 điểm, chứng khoán Việt Nam ghi nhận sự sụt giảm nghiêm trọng.
Thậm chí có thời điểm xuống dưới 900 điểm và sau đó là đà phục hồi.
Nhưng khi mà sự kỳ vọng mới bắt đầu lại xuất hiện những yếu tố mới có nguy cơ gây ra những bất ổn.
Đó là xung đột thương mại Mỹ-Trung với sự phá giá của đồng nhân dân tệ và sự chuyển dịch vốn của những nhà đầu tư Âu Mỹ.
Cùng với đó là những yếu kém nội tại của thị trường chứng khoán Việt Nam bộc lộ trong khoảng thời gian bất ổn.
Làm thế nào để phát triển một thị trường chứng khoán trong nước mạnh và bền vững hơn?
Đó là câu hỏi lớn với các chuyên gia chứng khoán và cả các chuyên gia kinh tế vĩ mô.
Thị trường phục hồi yếu ớt xung quanh mức 950 điểm.
Nhà đầu tư nước ngoài giảm dần tần suất bán dòng.
Và cùng với đó vẫn tồn tại những phiên giao dịch biến động bất thường.
Thị trường chứng khoán Việt Nam đang đứng ở đâu?
Và quan trọng hơn, đâu là động lực để thị trường tiến lên theo hướng bền vững?
Làm sao để các cơ quan quản lý nhà nước, các chuyên gia, các diễn giả, các nhà đầu tư, các công ty chứng khoán có dịp ngồi với nhau để bàn cách thức làm sao mà những cái giải pháp, đưa ra những giải pháp phát triển thị trường chứng khoán Việt Nam ngày càng minh bạch hơn và bền vững hơn.
Và làm sao để thị trường chứng khoán Việt Nam tiếp tục trở thành kênh huy động vốn hiệu quả cho phát triển kinh tế.
Rủi ro lớn nhất với thị trường chứng khoán hiện nay đến từ những tác động khó đoán định của cuộc xung đột thương mại Mỹ-Trung.
Trong hoàn cảnh đó, các chuyên gia cho rằng thị trường chứng khoán tiếp tục hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách.
Với trọng tâm là hoàn thiện luật chứng khoán sửa đổi trên tinh thần tạo mọi điều kiện thuận lợi cho thị trường chứng khoán phát triển.
Phát huy ngày càng tốt hơn chức năng, vai trò của thị trường này đối với nền kinh tế.
Tăng cường hoạt động giám sát và cưỡng chế thực thi nhằm bảo đảm minh bạch, an toàn cho thị trường chứng khoán và cả hệ thống tài chính quốc gia.
Thị trường chứng khoán Việt Nam thực tế là một thị trường chứng khoán non trẻ.
Mặc dù là chúng ta đã có thị trường chứng khoán từ năm 2000.
Tuy nhiên, thực tế lúc đó là cái lượng các cái công ty niêm yết là rất ít.
Hiện nay thì các lượng công ty niêm yết đã lên mức rất là cao.
Nếu tính cả trên sàn Upcom, chúng ta thấy là hơn hàng nghìn doanh nghiệp.
Và chúng tôi kỳ vọng rằng con số đó sẽ còn tiếp tục hơn nữa và sẽ tạo thành một cái kênh đầu tư.
Và kênh huy động vốn lớn cho các doanh nghiệp và các kênh đầu tư dài hạn cho các nhà đầu tư.
Nhìn lại 18 năm hình thành và phát triển của thị trường chứng khoán.
Hầu hết các chuyên gia đều cho rằng những thành tựu là đáng ghi nhận.
Và ở thời điểm hiện tại, vẫn có những yếu tố tích cực để kỳ vọng thị trường hồi phục.
Đó là kinh tế vĩ mô phát triển ổn định, các chỉ số lạm phát, lãi suất và tỷ giá nằm trong tầm kiểm soát.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thiên tai trong 7 tháng đầu năm 2018 đã làm 78 người chết và mất tích.
Người bị thương và hơn 740 ngôi nhà bị sập đổ và cuốn trôi.
Một ngôi nhà bị ngập nước, sạt lở, hư hỏng và tốc mái.

Và hoa màu bị hư hỏng. Tổng giá trị thiệt hại ước tính khoảng 1.468 tỷ đồng.
Đáng chú ý là cơn bão số 3 đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Theo ước tính sơ bộ, bão số 3 làm 34 người chết và người mất tích, 26 người bị thương.
Hơn 7,2 nghìn ngôi nhà bị sập đổ và ngập nước, 5,2 nghìn ngôi nhà bị hư hỏng và di rời khẩn cấp.
4 hectare lúa và hoa màu bị ngập úng, 6,5 nghìn con gia súc và 115 con gia cầm.
Bị chết và cuốn trôi.
Hai hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Nhiều tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Trong đó, Yên Bái là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất do cơn bão số 3.
Với 17 người chết và mất tích, 18 người bị thương, 166 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Gần 1.000 ngôi nhà bị hư hỏng và di rời khẩn cấp, 1,1 nghìn hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Gần 4.000 con gia súc, gia cầm bị chết và cuốn trôi, hơn 350 hectare nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Phó Thủ tướng yêu cầu các cơ quan, đơn vị địa phương duy trì tốt các chế độ ứng trực về lực lượng và phương tiện.
Sẵn sàng cơ động ứng phó và xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống, nhất là ở các địa bàn trọng điểm.
Phối hợp tốt giữa các cơ quan, đặc biệt là giữa Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn.
phó thủ tướng yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương duy trì tốt các chế độ ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu năng lượng
Khi có bão mạnh đổ bộ vào đất liền, dự báo mưa lớn gây ngập úng, lũ ống, lũ quét.
Ubnd các địa phương cần chỉ đạo, hướng dẫn nhân dân thu hoạch sớm hoa màu, thủy hải sản.
Di rời lồng bè, chẳng chống nhà cửa và kiên quyết di rời dân sơ tán đến nơi an toàn, bảo vệ khu vực sơ tán.
Chuẩn bị thật đầy đủ lực lượng, phương tiện, vật tư, thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Dự trữ lương thực, thực phẩm, nước uống, thuốc men, đèn dầu, bảo đảm khi đi sơ tán.
Chú ý quan tâm những khu vực trọng điểm dễ bị cô lập chia cắt do lũ lớn, ngập lụt sạt lở.
Tuyên truyền, giáo dục cho các tàu cá của ngư dân khi đánh bắt xa bờ phải đi theo tổ đội.
Thường xuyên mở hệ thống thông tin để kịp thời liên lạc và có túi cứu thương sơ cứu ban đầu khi có sự cố.
Thưa quý vị, nhằm đẩy mạnh xúc tiến thương mại, quảng bá các nông sản đặc sản của tỉnh Sơn La đến với người tiêu dùng thủ đô.
Vừa qua tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tổ chức tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2018.
Đến với hội chợ là những sản phẩm nông sản như nhãn, rau củ quả và thực phẩm đã qua chế biến.
Đây là dịp để người nông dân, các cơ sở sản xuất, chế biến của địa phương giới thiệu.
Quảng bá sản phẩm nông sản sạch, an toàn tới người tiêu dùng thủ đô.
Vọng là để đưa cho các người tiêu dùng biết rằng cái sản phẩm nhãn, đặc biệt là nhãn và các sản phẩm nông sản của Sơn La là, đặc biệt là nhãn đó thì nó rất là tốt và hiệu quả, đó là hoàn toàn đó là cái sản phẩm sạch, đặc biệt là nhãn đó thì nó có chất lượng, hương vị và quả rất là ngon và ngọt, cùi dày. Đến với hội chợ hoa quả hôm nay thì tôi rất là tin tưởng về những loại hoa quả ở đây rất là tươi và tôi thấy màu sắc và các chất lượng của hoa quả thì mình rất là tin tưởng.
Chúng tôi là người mua hàng thì có thể được biết đến và đến mua nhiều những hội chợ như này hơn nữa.
Niên vụ nhãn năm 2018, tỉnh Sơn La đã xây dựng và duy trì 15 chuỗi sản xuất nhãn an toàn.
Với hơn 5.000 tấn nhãn được chứng nhận theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trong đó có 1.500 tấn được cấp mã số vùng trồng đủ.
Điều kiện để xuất khẩu đi nước ngoài.
Chúng tôi kiểm soát ngay bắt đầu từ khâu sản xuất.
Có nghĩa là gần như là các cái diện tích nhãn của Sơn La thì đã được áp dụng quy trình sản xuất nông nghiệp tốt VietGAP.
Và một số diện tích thì đã được áp dụng cái tiêu chuẩn Global Gap.
Và trong đó thì có nhiều diện tích đã được cấp mã số vùng trồng đủ điều kiện để xuất khẩu sang thị trường khó tính.
Do vậy mà cái nông sản nói chung và cái nhãn của Sơn La là đã được kiểm soát và đảm bảo an toàn.
Việc tổ chức các hội.
Chợ nông sản giới thiệu sản phẩm truyền thống của địa phương.
Không chỉ nhằm giải quyết khâu tiêu thụ cho những sản phẩm có chất lượng.
Mà còn góp phần đẩy mạnh xuất khẩu trong thời gian tới.
Tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La sẽ diễn ra từ nay cho đến ngày chín tháng 8.
Tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, đường Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cho biết liên quan đến nghi vấn Cục Đường thủy Nội địa lập quỹ đen.
Từ việc thu phí từ các gói thầu, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể đã chỉ đạo thanh tra bộ thành lập tổ xác minh.
Tổ xác minh có nhiệm vụ kiểm tra, xác minh nội dung thông tin phản ánh tại Cục Đường thủy Nội địa.
Các cá nhân liên quan, Cục trưởng Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho biết.
Đã nắm được thông tin báo chí phản ánh về nghi vấn một số cá nhân của Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Thu 5 20% để lập quỹ đen từ các gói thầu các công trình do Ban Quản lý Dự án Đường thủy nội địa.
Trước đây thuộc cục và Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam làm chủ đầu tư.
Như dự án nạo vét, phá đá, giả phá bom mìn, khảo sát, thông luồng.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cũng đã vào cuộc để xác minh, làm rõ vấn đề trên.
Trước đó, theo phản ánh của báo chí, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Là nơi thu quỹ đen của các công ty trúng thầu những công trình do đơn vị này làm chủ đầu tư.
Thưa quý vị, với tiêu chí cùng xây dựng cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Ngày càng văn minh, lịch sự và hiện đại.
Những năm qua, văn hóa doanh nghiệp là một trong những nội dung.
Mà lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Nội Bài luôn chú trọng, có nhiều hoạt động thiết thực.
Một trong những hoạt động nổi bật được tổ chức hàng năm đó là hội thi người lao động với văn hóa doanh nghiệp.
Đây là buổi hội diễn văn nghệ NIA 2018 của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tham gia hội diễn này có 7 đội thi với hơn 100 diễn viên đến từ các đơn vị trong cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Mỗi đợt sinh hoạt văn nghệ như thế này đã đem lại không khí vui tươi và phấn khởi cho người lao động. Tôi nghĩ đây sẽ là một sân chơi để giúp cho tất cả toàn thể.
Cán bộ công nhân viên có điều kiện để giao lưu, học hỏi và nâng cao tinh thần làm việc của mọi người hơn. Tôi hy vọng rằng trong những năm tiếp theo, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ tổ chức thêm nhiều các hoạt động văn hóa nghệ thuật để bản thân tôi cũng như là tất cả cán bộ công nhân viên có điều kiện để tham gia học hỏi. Cá nhân của mình và cả anh chị em cán bộ nhân viên cảng đều rất mong muốn là công đoàn sẽ tổ chức.
Nhiều hơn nữa các cuộc thi như thế này để nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của anh chị em.
Trong những năm gần đây, Ban chấp hành công đoàn của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đều tổ chức các hoạt động thể thao góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho người lao động.
Những hoạt động thiết thực đó đã thu hút sự tham gia đông đảo của người lao động, góp phần gắn kết.
Chung tay để cùng nhau xây dựng một cảng hàng không mang đậm bản sắc văn hóa Việt nhưng xứng tầm quốc tế. Chúng tôi rất mong là qua cái hội diễn này, qua cái sân chơi bổ ích này, người lao động của các đơn vị ngoài việc nâng cao cái đời sống tinh thần thì còn có cái sự gắn kết giữa các.
Chúng tôi cũng muốn rằng bằng những cái món ăn tinh thần như vậy thì người lao động sẽ phấn khởi hơn, sẽ nhiệt tình hơn trong việc thực hiện các cái nhiệm vụ chuyên môn của mình. Từ sự động viên khích lệ người lao động thông qua các hoạt động thiết thực gắn với công việc thực tế.
Sáu tháng đầu năm nay, cảng hàng không quốc tế Nội Bài tăng trưởng từ 12 đến 15% so với cùng kỳ 2017.
Lượng hàng hóa hành lý tăng gần 20% liên tục từ các năm 2016, 2017 và 2018.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã được tổ chức đánh giá của quốc tế về sân bay.
Bình chọn xếp trong top 100 sân bay tốt nhất thế giới.
Năm 2018, cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng được nâng lên hạng thứ 82 trên 100 chuyến bay tốt nhất thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại vào 9 giờ sáng thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư và 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.